Để bảo đảm việc cung ứng điện, phát triển kinh tế xã hội và đời sống.
Việc nghiên cứu lắp đặt đường dây trạm biến áp 110 kV đang được triển khai tại nhiều địa phương trên cả nước.
Thế nhưng dự án đường dây và trạm biến áp 110 kV tại huyện Nghi Xuân, tỉnh Hà Tĩnh.
Đã chậm tiến độ gần 9 tháng do chưa giải phóng mặt bằng.
Từ giữa năm 2018, Tổng công ty Điện lực miền Bắc đã khởi công dự án đường dây.
Và trạm biến áp 110 kV Nghi Xuân với tổng mức đầu tư hơn 138,5 tỷ đồng.
Sử dụng nguồn vốn vay ngân hàng nhà nước.
Đây là dự án quan trọng khi đưa vào vận hành sẽ nâng cao chất lượng điện năng.
Bảo đảm cung cấp điện lâu dài và ổn định.
Góp phần phát triển kinh tế xã hội cho khu vực huyện Nghi Xuân và các vùng lân cận.
Thì đang cấp điện này là đường dây độc đạo nên là cái việc cung ứng điện thời gian vừa qua gặp rất nhiều khó khăn. Trường hợp mà bị xảy ra sự cố thì mất điện trên diện rộng, mất toàn huyện. Cho nên là cái việc độ tin cậy cung cấp điện cũng không đạt. Nghi Xuân thì đang phát triển kinh tế xã hội, có khu công nghiệp Xuân An và các cái điểm phát triển kinh tế xã hội để tính toán cái nhu cầu về điện năng trong những năm tới thì nó rất lớn. Theo kế hoạch, công trình sẽ đóng điện vào tháng 3 năm 2000.
Thế nhưng dù các hạng mục cơ bản đã hoàn thành theo tiến độ và đủ điều kiện đưa vào vận hành.
Song đơn vị thi công vẫn chưa thể kéo dây từ vị trí 25 đến vị trí 27.
Do ba hộ dân thuộc xã Xuân Hồng có phần đất nằm trong hành lang an toàn lưới điện.
Không đồng tình với chính sách đền bù của.
Huyện. Hiện tại là công tác về phần kéo dây là đang chưa được hoàn thành.
Lý do là đang vướng mắc một số hộ dân trên địa bàn.
Chưa đồng ý với phương án bồi thường do Ủy ban huyện Nghi Xuân phê duyệt.
Bên ban quản lý chúng tôi thì cũng đang tích cực phối hợp với chính quyền địa phương.
Cũng như là công ty điện lực Hà Tĩnh để tiếp tục là tuyên truyền vận động.
Có thể thấy, giải phóng mặt bằng luôn là vấn đề khó.
Vì vậy, để những công trình này có thể hoàn thành và đưa vào sử dụng.
Rất cần sự vào cuộc của cơ quan chức năng và sự hòa thuận của người dân.
Góp phần bảo đảm việc phát triển kinh tế xã hội tại địa phương.